Liên tục những ngày trở lại đây, miền Bắc xuất hiện mưa rải rác và phân bố không đều về diện và lượng.
Khiến thời tiết mát mẻ và trạng thái này sẽ còn kéo dài từ nay cho đến ngày mười tháng 6.
Khi mà hình thế gây mưa là rãnh thấp và hội tụ gió trên cao còn hoạt động.
Với tổng lượng mưa phổ biến là từ 80 đến 150 mm một đợt, có nơi còn trên 200 mm một đợt.
Thời gian mưa lớn tập trung vào chiều tối và đêm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá hay là gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ tại các tỉnh miền núi.
Do có mưa ngắt quãng trong ngày nên nhiệt độ tại các tỉnh miền Bắc không cao.
Phổ biến là từ 29 đến 32 độ vào trưa chiều.
Thậm chí là những nơi mưa nhiều và có địa hình cao, nhiệt độ còn dưới mức 29 độ.
Với các tỉnh thành miền Trung, hình thế gây mưa phía Bắc cũng tác động đến khu vực.
Từ Thanh Hóa đến Quảng Trị khiến trời nhiều mây và có mưa rải rác.
Tập trung nhiều ở Thanh Hóa và Nghệ An.
Còn các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Bình Thuận, nắng nóng vẫn tiếp diễn.
Với nhiệt độ là từ 34 đến 37 độ, có nơi còn cao hơn.
Cảnh báo nắng nóng tại đây có khả năng kéo dài đến những ngày giữa tháng 6.
Vì vậy mà quý vị chú ý đề phòng nguy cơ xảy ra hỏa hoạn.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, do chịu ảnh hưởng đơn thuần của gió Tây Nam.
Có cường độ trung bình nên thời tiết chủ đạo vẫn là ngày nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 29 đến 32 độ tại Tây Nguyên.
Và từ 31 đến 34 độ tại Nam Bộ.
Sau đó đến chiều tối thì những cơn mưa rào và rông sẽ xuất hiện.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc hay là gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Tại khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió Nam đến Đông Nam mạnh cấp 3.
Cấp 4.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa.
Phổ biến là có mưa rào rải rác đến nhiều nơi.
Gió Tây Nam chủ yếu là cấp 4, cấp 5.
Trong cơn rông cần đề phòng có lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều dưới 31 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Tại đây trời nhiều mây, chiều tối và đêm.
Sáng sớm thì có mưa rào và rông.
Ngày nắng gián đoạn, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ giao động là từ 26 cho đến 32 độ.